Bộ đội tên lửa, bộ đội radar cũng đã.
Rất khó phát hiện.
Các cái chuyên gia quân sự của Mỹ.
Cũng nói rằng.
D52 là bất khả xâm phạm.
Sau khi mà nghiên cứu.
Các tài liệu.
Nói về B52.
Thì chúng tôi thấy rằng.
B-52 có thể đánh được.
B-52 có thể.
Bị tên lửa của chúng ta bắn rơi.
Và bắn rơi tại chỗ.
Khu vực nhiễu của chúng.
Nó cũng có mức độ, cũng có giới hạn.
Cũng có khả năng.
Tên lửa của chúng ta.
Phát hiện được B52 ở trong nhiễu.
Theo phương án chúng tôi đánh.
Các tình huống sẽ xảy ra.
Khi B-52 bay vào.
Đánh khi kể ba màn trắc thủ.
Không nhìn thấy mục tiêu.
Mà chỉ thấy nhiễu.
Cường độ nhiễu mạnh.
Phương án thứ hai là chúng tôi.
Đánh trong cái trường hợp.
Phát hiện được mục tiêu.
Ở một màn hiện sóng.
Phương án thứ ba là chúng tôi.
Tập đánh trong điều kiện.
Phát hiện mục tiêu ở cả ba màn hiện sóng.
Trong cái chiến dịch.
Ngày đêm của địch.
Vào chút bom.
Nhằm hủy diệt Hà Nội và Hải Phòng.
Chúng ta đã đập tan.
Cái cuộc tập kích của địch.
Chiến thắng vang dội.
Của quân dân ta.
Trên bầu trời Hà Nội.
Được mệnh danh là.
Điện Biên Phủ trên không.
Sẽ mãi mãi sáng ngời.
Trong sử sách.
Chính là chiến thắng của tinh thần.
Quyết chiến quyết thắng.
Chiến thắng của ý chí.
Và trí tuệ Việt Nam.
Đúng như Đại tướng Võ Nguyên Giáp nhận định.
Vì sao mà bị
Chú Mai không quân.
Thật như vậy.
Mà này tá này thẳng.
Thì phải có một cái nhà chiến lược.
Giáo sư một trường đại học.
Dân tộc Việt Nam.
Mà là anh hùng ấy, nhưng mà.
Chỉ anh hùng không ạ.
Thì cái khối lượng.
Sắt, thép, đô la.
Khổng lồ của Mỹ.
Đều mẹp.
Dân tộc Việt Nam.
Thông minh quá.
Cái trí tuệ Việt Nam.
Đặc biệt quá.
Và nói rằng đây là.
Của trí tuệ Việt Nam.
Và tinh thần.
Yêu nước Việt Nam.
Đối với cái lực lượng.
Quân sự khổng lồ.
Cuộc chiến tranh tàn bạo.
Và mang tính hủy diệt.
Suốt 12 ngày đêm của đế quốc Mỹ.
Từ 18 tháng 12.
Đến 30 tháng 12.
Đã tàn sát hàng trăm dân thường.
Phố phường tan hoang.
Cả Hà Nội rực lửa.
Với đất nung.
Nhưng quân và dân Hà Nội.
Đã hiệp đồng tác chiến.
Với những cách đánh mưu trí sáng tạo.
làm thành lưới lửa của tên lửa phòng không.
Pháo phòng không các loại.
Bủa vây máy bay Mỹ.
Đập tan mưu đồ dã man của đế quốc Mỹ.
Hà Nội đã không trở về thời kỳ đồ đá.
Như Nixon mong muốn.
Mà trái lại.
Đã có trên 80 máy bay Mỹ bị bắn rơi.
Trong đó có hơn 30 chiếc B-52.
Cùng nhiều phi công Mỹ bị bắt.
Chính quyền Nixon.
Chẳng những không ép được Việt Nam bằng thế mạnh.
mà đã phải chịu thua.
Trên bầu trời Hà Nội.
Để rồi sau đó buộc phải chấm dứt cuộc thua.
trên bàn đàm phán ở Paris.
ngày hai mươi bảy tháng một năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hiệp định Paris đã được ký kết.
Mỹ cam kết tôn trọng độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam.
Cam kết không dính líu vào quân sự.
Hoặc can thiệp vào công việc nội bộ.
Của miền Nam Việt Nam.
Cam kết rút hết quân Mỹ.
Và quân các nước đồng minh của Mỹ.
Khỏi miền Nam Việt Nam.
Mỹ Cút tạo điều kiện hết sức thuận lợi.
Cho quân và dân ta tiến lên.
Đánh cho Ngụy nhào.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Nam Bắc sum họp một nhà. Chiến dịch lịch sử mang tên Hồ Chí Minh đã toàn thắng, toàn bộ giặc Mỹ đã hoảng loạn bỏ chạy.
Chế độ ngụy quân Sài Gòn sụp đổ tan tành. Đại thắng mùa xuân năm
mang tên hồ chí minh đã toàn thắng
toàn bộ giặc mỹ đã hoàng loạn bỏ chạy
chế độ nguyện quân sài gòn
Sức, trí tuệ và cả xương máu của đồng bào.
Chiến sĩ cả nước, trong đó có sự hy sinh đóng góp hết sức lớn lao của đồng bào chiến sĩ thủ đô Hà Nội.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Hàng vạn đồng bào chiến sĩ thủ đô.
Mà lực lượng nòng cốt là trung đoàn thủ đô.
Đã không tiếc máu xương.
Thề quyết tử để Tổ quốc quyết sinh.
Có phần quan trọng làm nên chiến thắng.
Điện Biên Phủ lịch sử.
Nên vành hoa đỏ.
Nên thiên sử vàng.
Giải phóng thủ đô và miền Bắc xã hội chủ nghĩa.
Và trong cuộc đối đầu 12.
Ngày đêm trước không lực Hoa Kỳ.
Đã làm nên Điện Biên Phủ trên không.
Trở thành thủ đô của lương tri và phẩm giá con người.
Trong những ngày đất nước còn chia cắt.
Hàng vạn nam nữ thanh niên thủ đô.
Nô nức lên đường tòng quân giết giặc.
Họ luôn mang trong mình dòng máu anh hùng.
Ý chí quật cường theo mệnh lệnh của trái tim.
Tất cả cho tiền tuyến.
Tất cả để đánh thắng giặc Mỹ.
Họ tham gia vào tất cả các quân binh chủng.
Có mặt trên khắp các chiến trường.
Có người trực tiếp cầm súng chiến đấu.
Tiêu diệt sinh lực địch.
Có người tham gia vận tải vũ khí.
Lương thực tiếp viện cho chiến trường.
Có người tham gia mở đường.
Xây dựng cầu.
Phục vụ giao thông được thông suốt.
Dù ở bất cứ lĩnh vực nào.
Ở bất cứ chiến trường nào.
Những người con của thủ đô Hà Nội.
Cũng anh dũng chiến đấu.
Anh dũng hy sinh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đóng góp tích cực có hiệu quả.
cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Ở thủ đô Hà Nội.
Cũng như hầu hết các gia đình.
Các tỉnh hậu phương miền Bắc.
Gia đình nào cũng có người tham gia nhập ngũ.
Chống Mỹ cứu nước.
Nhiều gia đình có từ 2 đến 3 con.
Hoặc như gia đình ông Nguyễn Duy Trương.
Ở 232 phố Lê Thanh Nghị.
Có ba thế hệ tham gia kháng chiến.
Chống Pháp và chống Mỹ.
Và có tới 6 người hy sinh.
vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Nhiều người đã anh dũng hy sinh.
Ở độ tuổi đôi mươi.
Máu của các anh các chị.
Của những người anh dũng hy sinh.
Đã đổ cho nền độc lập tự do.
Của Tổ quốc.
Được trường tồn, cho sự sống được hồi sinh.
Đảng, Nhà nước, đồng bào chiến sĩ.
Cả nước mãi mãi ghi nhớ.
Công ơn các anh hùng liệt sĩ.
Tưởng nhớ về những người đã hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Là tưởng nhớ về một quá khứ.
Về những hy sinh mất mát trong chiến tranh.
Để mỗi chúng ta thêm trân trọng giá trị.
Của cuộc sống trong nền hòa bình.
Tự do, độc lập hôm nay.
Biết ơn và tưởng nhớ.
Sự hy sinh đóng góp của các anh hùng liệt sĩ.
Nhắc nhở mỗi chúng ta.
Cần đề cao cảnh giác.
Chắc tay súng, nắm vững.
và làm chủ các phương tiện kỹ thuật quân sự.
Bảo vệ vững chắc toàn vẹn lãnh thổ.
Và nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Với chức năng tham mưu.
Cho Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Thực hiện nhiệm vụ quốc phòng toàn dân.
Và công tác quân sự địa phương.
Giúp Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thực hiện quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực quân sự, quốc phòng.
Tại địa phương.
Tổ chức thực hiện xây dựng, quản lý, chỉ huy.
Các đơn vị lực lượng thường trực.
và lực lượng dự bị động viên dân quân tự vệ.
Cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Phát huy tinh thần ý chí cách mạng.
Của các thế hệ cha anh.
Phấn đấu trưởng thành về mọi mặt.
Xây dựng lực lượng chính quy hiện đại.
Có phẩm chất đạo đức chính trị vững vàng.
Tinh thông nghiệp vụ.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt tin cậy.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô.
Trong công tác xây dựng bảo vệ thủ đô.
Cũng như toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Tại các đơn vị trực thuộc.
Như sư đoàn 301.
Trung đoàn pháo binh, tiểu đoàn tăng thiết giáp.
Tiểu đoàn thông tin.
Các đơn vị bộ đội đặc công.
Đang ngày đêm luyện tập.
Phát huy truyền thống bách chiến bách thắng.
Của các thế hệ cha anh.
Quyết tâm giữ vững nền độc lập tự do của dân tộc.
Bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ.
thiêng liêng của Tổ quốc.
Bước sang giai đoạn cách mạng mới.
Yêu cầu, nhiệm vụ đòi hỏi.
Ngày càng cao hơn.
Quán triệt sâu sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong tình hình mới.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Thường xuyên trực tiếp là.
Và Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi nhận thức rằng.
Trước hết tập trung huấn luyện.
Giáo dục xây dựng cho cán bộ chiến sĩ.
Của đơn vị, có bản lĩnh chính trị.
Kiên định vàng.
Tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với Tổ quốc, với nhân dân.
Hai là tập trung huấn luyện.
Làm nâng cao khả năng sẵn sàng.
Chiến đấu của đơn vị.
Bảo đảm cho đơn vị đủ sức.
Hoàn thành mọi nhiệm vụ và tình huống.
Thứ ba, xây dựng đơn vị.
Nề nếp, chính quy.
Kỷ luật, có môi trường văn hóa tốt.
Cán bộ chiến sĩ.
Đoàn kết, khắc phục.
Mọi khó khăn gian khổ.
Sẵn sàng nhận nhiệm vụ được giao.
Thực hiện thắng lợi.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Bảo đảm đúng là.
Lực lượng cơ động chủ yếu.
Làm nhiệm vụ, sẵn sàng chiến đấu.
Bảo vệ thủ đô Hà Nội.
Trái tim thân yêu của Tổ quốc.
Bình yên phát triển.
Cũng là góp một phần.
Vào sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa.
Cùng với lực lượng vũ trang toàn quân.
Những người lính trẻ lực lượng vũ trang.
Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Không một phút lơ là.
Đề cao cảnh giác, hăng say luyện tập.
Sẵn sàng đối phó và đập tan mọi âm mưu.
Của các thế lực phản động thù địch.
Với phương châm.
Thao trường đổ mồ hôi.
Để chiến trường ít đổ máu.
Dù ở cương vị nào.
Thuộc binh chủng nào.
Họ cũng hăng say luyện tập.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Họ đang ngày đêm luyện tập.
Đem công sức, trí tuệ và nhiệt huyết.
Của tuổi trẻ.
Tô thắm thêm lá cờ vẻ vang.
Của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của